Đến với hội chợ Paris lần thứ 120 diễn ra từ ngày 1 đến 12 tháng 5, du khách có dịp khám phá những nét văn hóa tiêu biểu của nhiều nước, mua sắm các sản phẩm thủ công truyền thống và sáng tạo.
Năm nay, Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp phối hợp với các doanh nghiệp chuẩn bị kỹ lưỡng để tạo nên không gian Việt Nam gần gũi hơn tới công chúng Pháp.
Những bức tranh sơn mài, những đồ thủ công mỹ nghệ tinh xảo, sản phẩm lụa tơ tằm.
Áo dài dân tộc, đồ thổ cẩm, trái cây khô cùng với các món ăn đậm đà hương vị Việt.
Các chương trình văn nghệ đặc sắc do các nghệ sĩ Trung tâm Văn hóa và Cộng đồng người Việt trình diễn đã khiến cho gian hàng của Việt Nam trở nên nổi bật và luôn nhộn nhịp khách tham quan.
Chúng tôi rất vui mừng được chào đón sự hiện diện của các gian hàng Việt Nam với những hoạt động văn hóa hấp dẫn và nhiều sản phẩm chất lượng cao.
Các gian hàng của Việt Nam được bài trí rất chuyên nghiệp, sáng tạo và bắt mắt.
Mang lại những trải nghiệm thú vị cho quan khách.
Tôi cũng vừa mới mua sắm cho bản thân một số các vật dụng cá nhân và đồ trang trí trong gia đình tại gian hàng thủ công mỹ nghệ của Việt Nam.
Ở đây có những bộ áo dài truyền thống của Việt Nam vô cùng độc đáo.
Chưa từng đến Việt Nam, tôi biết rằng Việt Nam là một quốc gia vô cùng xinh đẹp và tuyệt vời.
Nhất định tôi sẽ đi du lịch ở Việt Nam vào một thời điểm thích hợp nhất.
Năm nay hội chợ Paris tròn 120 tuổi.
Nhiều năm qua, hội chợ Paris luôn là sự kiện mua sắm lớn nhất ở Pháp.
Dành riêng cho không gian gia đình, văn hóa, ẩm thực, sáng tạo, nghề thủ công truyền thống của Pháp và quốc tế.
Thu hút hơn 40 nước tham gia với khoảng 400.000 khách tham quan.
Không chỉ để mua sắm mà còn gặp gỡ những nghệ nhân giỏi, khám phá những sản phẩm mới phục vụ cho cuộc sống hàng ngày.